Nhân chuyến làm việc tại Quảng Trị, Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh.
Đến thăm di tích thành cổ Quảng Trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các thành viên trong đoàn dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong cuộc chiến đấu 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ và thị xã Quảng Trị.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Hồng, 94 tuổi, ở khu phố 9, phường 1, thành phố Đông Hà.
Thăm gia đình ông Lê Đình Bá, 102 tuổi, ở khu phố 2, phường 5, thành phố Đông Hà, là cán bộ lão thành cách mạng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những đóng góp, hy sinh to lớn của gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh, người có công với cách mạng trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập cho dân tộc.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm đến các gia đình chính sách, đặc biệt là mẹ Việt Nam anh hùng, cán bộ lão thành cách mạng và các thương bệnh binh. Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước, nhân dân luôn ghi nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ và luôn quan tâm chăm lo gia đình người có công với cách mạng.